hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đặc biệt sau khi dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu lắng xuống, con số này đã tăng lên 20.
Đáng chú ý là nhiều người trong số này bị rối loạn về ham muốn.
Bệnh nhân này đang được tư vấn cách điều trị sau khi thăm khám và làm một số xét nghiệm.
Tình trạng của người bệnh là thường xuyên căng thẳng, lo lắng vì rối loạn cương dương.
Giảm ham muốn tình dục sau nhiễm COVID-19.
Để khắc phục tình trạng trên, bệnh nhân đã tập thể dục, sinh hoạt khoa học.
Tuy nhiên, sau 3 tuần test nhanh âm tính, anh thấy trong người mệt mỏi, ngủ không sâu giấc.
Rơi vào tình trạng trên bảo dưới không nghe nên đã đến bệnh viện thăm khám.
tuy nhiên sau ba tuần test nhanh âm tính anh thấy trong người mệt mỏi ngủ không sâu rắc rơi vào tình trạng trên bảo dưới không nghe nên đã đến bệnh viện thăm khám
tuy nhiên sau ba tuần test nhanh âm tính anh thấy trong người mệt mỏi ngủ không sâu rắc rơi vào tình trạng trên bảo dưới không nghe nên đã đến bệnh viện thăm khám
Thường biểu hiện của nam giới sau hậu Covid sẽ thường là sẽ nặng hơn là những nam giới bình thường.
Khoảng dưới 30 tuổi thì cái mức độ nó có thể ảnh hưởng cũng khá là ít.
Nhưng mà trên khoảng 40 50 tuổi rồi chẳng hạn, thì cái độ rối loạn cương cũng như là kết hợp với những cái triệu chứng mà sau Covid ấy.
Nó cũng sẽ làm cho cái cương dương, cái ham muốn, rồi những cái về về cái chất lượng tình dục của nam giới giảm sút rất là nhiều.
Cũng gặp phải vấn đề tương tự, người đàn ông này không còn muốn quan hệ tình dục sau mắc Covid-19.
Bệnh nhân cho biết trong quá trình điều trị COVID-19, anh không sốt, không khó thở, chỉ sổ mũi, ho nhẹ.
và đau họng 3 ngày.
Nhưng sau khi âm tính một tuần thì anh giảm ham muốn tình dục rõ rệt.
Bác sĩ đã khám và làm xét nghiệm testosterone cho anh.
Kết quả testosterone của anh giảm còn 10,8 nanomol trên lít.
Trong khi 6 tháng trước, nồng độ này đạt 18,7 nanomol trên lít.
Ban đầu thì mình thấy cái chuyện vợ chồng nó không được như ban đầu thì mình chỉ đi khám thôi để tìm nguyên nhân thôi.
Thì sau khi đến thì được bác sĩ tư vấn.
Thì mới biết ra là cái Covid 19 ấy nó không chỉ ảnh hưởng đến cái đường hô hấp.
Mà nó còn có thể ảnh hưởng đến cái chuyện tế nhị của đàn ông nữa.
Phần nào đó nó sẽ khiến mình không còn được như ngày xưa, cái ham muốn nó bị giảm.
Thì sau khi thăm khám thì bác sĩ cũng chỉ định đi làm một số các xét nghiệm chuyên môn.
Sau đó là sẽ cầm kết quả về để bác sĩ tư vấn và kê đơn thuốc.
Thứ nhất là mình sẽ đánh giá về cái tinh dịch đồ.
Mình sẽ đánh cơ bản mình đánh giá được số lượng, chất lượng về cái tinh trùng.
Bên cạnh đó thì mình sẽ kiểm tra một vài cái xét nghiệm về nội tiết tố, siêu âm về tinh hoàn.
Để mình đánh giá cái khả năng sinh sản của nam giới.
Xem nó mức độ ảnh hưởng như thế nào, xem là có cải thiện được không.
Và sau đó thì có thể phải sử dụng các biện pháp hỗ trợ sinh sản nếu mà cần thiết.
Sau đó thì mình sẽ phải điều trị tổng thể chứ mình không mình chỉ chú trọng vào bộ phận sinh dục được.
Tại vì cái Covid nó cũng có thể tấn công như mình nói ban đầu.
Nó có thể tấn công vào các cái đa cơ quan.
Không chỉ nam giới.
Những biểu hiện rối loạn sức khỏe tình dục cũng xuất hiện ở nữ giới.
Dù đã khỏi Covid-19 gần 2 tháng nay.
Nhưng hiện tại, người phụ nữ này lại đang phải đối mặt với một chứng bệnh mới.
Đó là bệnh sợ yêu.
Do tâm lý ngại ngùng nên chị chưa đi khám.
Mà mới chỉ tự tìm hiểu thông tin trên mạng.
Tôi cũng không rõ là cái biểu hiện này có phải là do Covid-19 hay không.
Đặc biệt là tôi gặp những cái sự cố.
Trong khi quan hệ tình dục.
Khi mà tôi cảm thấy tôi không thể nào điều tiết được hơi thở của mình.
Và chính vì những cái lần hụt hơi đấy nó làm ngắt quãng trong cái cuộc yêu.
Thế nên là những cái chuyện gần gũi giữa hai vợ chồng cũng ngày càng trở nên ngại ngùng.
Để giải thích mối liên hệ giữa COVID-19 và sức khỏe tình dục ở những người từng là F0.
Bác sĩ Phan Chí Thành, Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho biết thêm.
Dưới ảnh hưởng của việc giãn cách xã hội, cách ly, điều trị.
Làm người bệnh ít có cơ hội vận động hay những áp lực bởi kinh tế giảm sút.
Khiến nhiều người lo lắng, phiền muộn, làm tăng nguy cơ trầm cảm.
Các rối loạn tâm lý gây ra sợ quan hệ tình dục, lo lắng vì người bạn tình tiếp xúc.
Sẽ truyền nhiễm bệnh COVID-19, dẫn đến hạn chế quan hệ tình dục.
Trong giai đoạn đầu đại dịch giãn cách xã hội thì nhiều bệnh nhân nghĩ đến chuyện tự tử.
Chết vì cảm thấy áp lực, cảm thấy buồn bực, bức bách.
Chứ không chắc chết vì Covid-19.
Chủ yếu chúng ta bắt buộc chúng ta phải tập sống chung với Covid 19 bằng các biện pháp.
Dinh dưỡng, bằng các biện pháp tập thể dục tối đa để giúp nâng cao sức khỏe chúng ta lên.
Tình dục chính là bài tập thể dục vô cùng tốt để giúp tưới máu lại.
Tất cả các cơ quan, trong đó có cơ quan sinh dục.
Do đó nếu như chúng ta đã vượt qua Covid-19, có sức khỏe để đi làm được.
Thì không có lý do gì chúng ta không cố gắng, chúng ta không coi là tình dục là một bài tập.
Nên được vận hành sớm trở lại và chúng ta phải đầu tư thời gian, đầu tư không gian.
Và cũng như là dành thời gian, dành cái sự suy nghĩ của chúng ta cho hoạt động tình dục.
Để tái khởi động lại cái kết nối, cái gắn kết giữa hai vợ chồng.
Bởi vì nếu không thì sau đó, sau đại dịch Covid-19.
Thì sẽ là đại dịch của sự tan rã, sự chia ly giữa hai vợ chồng.
Theo các chuyên gia, hiện nay đã có nhiều bệnh viện triển khai khám hậu Covid.
Để điều trị những di chứng COVID-19 kéo dài.
Do đó, trong trường hợp gặp các di chứng hậu COVID-19.
Đặc biệt là về sức khỏe sinh sản, rối loạn tình dục.
Người dân cần sớm gặp bác sĩ tư vấn để được điều trị kịp thời.
Đặc biệt, không tự chữa bệnh bằng các bài thuốc dân gian truyền miệng.
Hoặc các đơn thuốc qua mạng, vì có thể sẽ phải đối mặt với các nguy cơ.
Còn nghiêm trọng hơn cả việc suy giảm chức năng sinh lý.